một kiểm tra y tế trước khi thụ thai
kiểm tra sức khỏe trước khi mang thai có thể giúp bạn xác định tình trạng sức khỏe
phát hiện một số bệnh lý có thể cản trở cơ hội thụ thai của bạn

Trong quá trình khám, các bác sĩ có thể xem xét các vấn đề như tiền sử sức khỏe của bạn và gia đình bạn để hiểu rõ hơn về các yếu tố có thể làm tăng nguy cơ biến chứng của bệnh lý nếu có. 2. Kiểm tra lại các loại thuốc mà hai vợ chồng đang dùng.
Nên dọn tủ thuốc khi có kế hoạch sinh con.
Xem lại tất cả các loại thuốc không kê đơn và các loại thảo dược bạn đang dùng, như thuốc đau đầu, thuốc cảm.
Trao đổi với bác sĩ của bạn về những loại thuốc bạn thường sử dụng vì có thể chứa một số thành phần không tốt cho thai kỳ.
Bổ sung vitamin tổng hợp.
Hành trình mang thai 9 tháng không hề dễ dàng đối với những người phụ nữ.
Mang thai dẫn đến một số thay đổi về thể chất và cảm xúc.
Đây là giai đoạn mà cơ thể bà bầu cần nhu cầu cao hơn về chất dinh dưỡng để cơ thể khỏe mạnh và cân đối.
Bên cạnh đó, các chất dinh dưỡng cũng cần thiết để đáp ứng nhu cầu của em bé đang phát triển bên trong bụng mẹ.
Vì vậy, bạn nên bổ sung lượng vitamin tổng hợp và axit folic cần thiết cho sự phát triển của em bé và đảm bảo một thai kỳ an toàn.
Lưu ý là không tự ý bổ sung vitamin mà phải theo hướng dẫn của các bác sĩ.
Quản lý cân nặng của bạn.
Nếu vợ chồng bạn có chỉ số khối cơ thể BMI cao hơn mức trung bình, hãy thực hiện các bước để quản lý cân nặng của bạn.
Cân nặng quá mức có thể là một vấn đề đối với những người đang cố gắng thụ thai.
Cùng với đó, nếu đang mắc nhiều bệnh chuyển hóa như huyết áp cao và đái tháo đường.
Hãy uống thuốc đều đặn và cố gắng giữ các chỉ số trong tầm kiểm soát.
Tiêm phòng vaccine cần thiết cho một thai kỳ khỏe mạnh.
Nên tiêm phòng các loại vaccine khi có kế hoạch mang thai như uốn ván, cúm, rubella.
vaccine phòng uốn ván cần được tiêm cho phụ nữ từ mười năm ba mươi năm tuổi
35 tuổi. Ngoài ra, trong thai kỳ cũng cần thiết các mũi nhắc lại.
Trong 3 tháng trước khi mang thai, cần tiêm phòng một số bệnh như cúm, rubella.
Vì nếu mắc các bệnh này trong vòng 3 tháng đầu của thai kỳ có nguy cơ gây dị tật cao cho thai nhi.
Duy trì lối sống lành mạnh.
Bỏ hút thuốc, uống rượu và ngủ sớm, đúng giờ, không thức khuya để có một thai kỳ khỏe mạnh.
Ba điều này có thể ảnh hưởng lớn đến sức khỏe của bạn và thai nhi trong và sau khi mang thai.
Chú ý bạn cần ngủ ít nhất 8 đến 9 tiếng mỗi ngày.
Tập thể dục là rất quan trọng cả trước và trong khi mang thai để duy trì hoạt động thể chất.
Vì vậy, bạn có thể thử đi bộ, tập yoga, bất cứ điều gì phù hợp với bạn.
Chứ không phải là buổi tập thể dục nghiêm ngặt, gắng sức.
Cố gắng tập thể dục ít nhất 3 lần một tuần, mỗi lần tập khoảng 1 giờ.
Ăn uống lành mạnh.
Vitamin tổng hợp có thể giúp đáp ứng nhu cầu ngày càng tăng của cơ thể, nhưng bạn đừng chỉ dựa vào chúng.
Phụ nữ hãy ăn những thực phẩm lành mạnh và bổ dưỡng ngay từ khi bạn đang cố gắng mang thai.
Cắt giảm tiêu thụ đồ ăn vặt và đồ ăn béo.
Ăn nhiều rau xanh, trái cây, các loại hạt, ngũ cốc nguyên hạt và chất béo lành mạnh.